Không khí Hà Nội tái diễn ô nhiễm nghiêm trọng. Cháy tour xem trận chung kết bóng đá nam SEA Games. Trong phần tin quốc tế, chiến dịch tranh cử Anh bước vào giai đoạn nước rút.
Biển Australia biến thành màu đen do cháy rừng.
Thưa quý vị và các bạn, từ ngày bốn đến ngày 6 tháng 12 năm 2019 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 41, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
tại kỳ họp này ubkt đã họp kỳ bốn mươi một đồng chí trần cẩm tú bí thư trung mương đảng
Đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Giám sát Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Ninh Bình.
Trong lãnh đạo chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ quản lý sử dụng đất đai.
Và thực hiện dự án đầu tư.
Giám sát Ban cán sự Đảng và đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Tổng kiểm toán nhà nước trong lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện quy chế làm việc.
Công tác cán bộ và thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Qua giám sát, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ ra những ưu điểm, hạn chế, khuyết điểm.
Và yêu cầu các tổ chức đảng, đảng viên được giám sát nghiêm túc kiểm điểm.
Rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam.
Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam đã thiếu trách nhiệm.
Buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, thiếu kiểm tra giám sát để tổng công ty có nhiều vi phạm.
Khuyết điểm nghiêm trọng trong thực hiện dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2.
Công ty găng thép Thái Nguyên, dự án Tisco 2 gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Làm thiệt hại lớn tiền và tài sản của nhà nước.
Nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý hình sự gây bức xúc trong xã hội.
Các đồng chí nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tổng công ty Thép Việt Nam.
Nguyễn Kim Sơn, Đặng Thúc Kháng chịu trách nhiệm người đứng đầu về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy, đồng chí Lê Phú Hưng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy.
nguyên Tổng Giám đốc và đồng chí Trịnh Khôi Nguyên, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy.
Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm.
Của Ban Thường vụ Đảng ủy và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được phân công.
Các đồng chí Mai Văn Tinh, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Đậu Văn Hùng, nguyên Phó Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc Tổng Công ty Thép Việt Nam.
Và các đồng chí Trần Văn Khâm, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Trần Trọng Mừng, nguyên Bí thư Đảng ủy, nguyên Tổng Giám đốc. Ngô Sĩ Hán.
Nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Gang thép Thái Nguyên.
Chịu trách nhiệm chính, trực tiếp về những vi phạm khuyết điểm trong triển khai thực hiện dự án Tisco 2.
Cùng với tập thể và các cá nhân nêu trên, qua kiểm tra, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy.
Ban cán sự Đảng Bộ Công Thương đã thiếu trách nhiệm, buông lỏng lãnh đạo, chỉ đạo, kiểm tra giám sát.
Để Bộ Công Thương có nhiều vi phạm khuyết điểm trong thực hiện chức năng quản lý nhà nước đối với dự án Tisco 2.
Đồng chí Vũ Huy Hoàng, Bí thư Ban cán sự Đảng, Bộ trưởng giai đoạn từ năm 2007 đến năm 2013.
Chịu trách nhiệm chính về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Ban cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Lê Dương Quang, Đỗ Hữu Hào.
Cùng chịu trách nhiệm về những vi phạm khuyết điểm của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và trách nhiệm cá nhân trong thực hiện chức trách, nhiệm vụ được phân công.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ đã có vi phạm khuyết điểm.
Khi cho một số ý kiến chỉ đạo đối với dự án Tisco 2.
Các đồng chí nguyên Phó Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Văn Trọng Lý, Nguyễn Hữu Vũ.
Và đồng chí Nguyễn Văn Tài, nguyên Phó Vụ trưởng Vụ Kinh tế ngành, đồng chí Đỗ Cảnh Dương.
Tổng cục trưởng Tổng cục Địa chất và Khoáng sản, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nguyên cán bộ Văn phòng Chính phủ có vi phạm khuyết điểm trong tham mưu lãnh đạo Chính phủ.
Cho ý kiến chỉ đạo với dự án Tisco 2.
Vi phạm của Ban Thường vụ Đảng ủy Tổng công ty Thép Việt Nam, của Ban Cán sự Đảng Bộ Công Thương.
Và các đồng chí nêu trên đã ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, đến mức phải xem xét kỷ luật.
Xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Triệu Tài Vinh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Hà Giang và đồng chí Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang.
Đồng chí Triệu Tài Vinh chịu trách nhiệm người đứng đầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và đồng chí Nguyễn Văn Sơn.
Chịu trách nhiệm người đứng đầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang về những vi phạm khuyết điểm trong công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo, kiểm tra giám sát và xử lý các vi phạm trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang.
Các đồng chí Triệu Tài Vinh và Nguyễn Văn Sơn có người thân nhờ nâng điểm trái quy định cho thí sinh trong kỳ thi nêu trên.
Vi phạm quy định của Đảng về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cán bộ lãnh đạo chủ chốt.
Xét nội dung, tính chất, mức độ hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Văn Sơn.
Và đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đối với đồng chí Triệu Tài Vinh.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thông qua hướng dẫn công tác kiểm tra, giám sát.
Phục vụ Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.
Ngày 9 tháng 12, Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Khóa 16, nhiệm kỳ 2016-2021, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Phó Chủ tịch Quốc hội dự và phát biểu chỉ đạo tại phiên họp.
Phát biểu tại kỳ họp, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đề nghị việc kiện toàn, sắp xếp lại tổ chức bộ máy.
Của hệ thống chính trị phải bám sát các chỉ đạo của Trung ương, khẩn trương hoàn thiện đề án sắp xếp.
Các đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã của tỉnh, tăng cường công tác phối hợp giữa các cấp ủy Đảng.
Chính quyền địa phương để tổ chức thành công Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 17. Trong đó, công tác nhân sự.
Cho Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm ký 2021-2026, tập trung giữ vững quốc phòng an ninh, trật tự an toàn.
Xã hội, tạo môi trường thuận lợi cho phát triển kinh tế. Nhân dịp này, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Đã trồng cây lưu niệm tại trụ sở Hội đồng Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Cũng trong ngày 9 tháng 12, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến đã dự Đại hội Dân tộc.
Thiểu số lần thứ ba năm 2019 tại tỉnh Sóc Trăng. Tại đại hội, Bộ trưởng đề nghị Tỉnh ủy Sóc Trăng.
Chỉ đạo thực hiện tốt các nghị quyết của Đảng, Quốc hội và Chính phủ, chăm lo cho đồng bào dân tộc.
Thiểu số, tập trung thực hiện hiệu quả công tác xóa đói giảm nghèo, giảm mạnh hộ nghèo dân tộc thiểu số.
Toàn tỉnh hiện còn 15.890 hộ nghèo, chiếm 4,91%, trong đó hơn 8.000 hộ dân tộc thiểu số nghèo, chiếm 51,9%.
Tổng số hộ nghèo toàn tỉnh, cao hơn mười lần mức bình quân chung của tỉnh.
Đại hội đã biểu quyết chọn cử 39 đại biểu đi dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số Việt Nam.
Và thông qua quyết tâm thư của cộng đồng dân tộc thiểu số Sóc Trăng trong 5 năm tới.
Ngày 9 tháng 12, đồng chí Đào Ngọc Dung, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đoàn đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành tiếp xúc cử tri theo chuyên đề nhằm giải quyết những vướng mắc.
Trong lĩnh vực chính sách ưu đãi người có công. Tỉnh Thanh Hóa có trên
tỉnh thanh hóa có trên bốn trăm bảy mươi năm đối tượng chính sách thuộc diện người có công với cách mạng
Trong những năm qua, tỉnh đã tập trung thực hiện các chế độ chính sách đối với người có công.
Tích cực đẩy mạnh các phong trào đền ơn đáp nghĩa, góp phần cải thiện đời sống vật chất và tinh thần của người có công trên địa bàn.
Tại buổi tiếp xúc cử tri lần này, đoàn đại biểu và các cơ quan chuyên môn đã giải đáp.
Trả lời nhiều đề xuất kiến nghị, thắc mắc của cử tri tỉnh Thanh Hóa liên quan đến việc thực hiện các chính sách.
Về chăm sóc, tri ân người có công, xác nhận liệt sĩ và xác nhận người bị thương khi đang làm nhiệm vụ.
Chính sách đối với người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc hóa học, chính sách hỗ trợ nhà ở cho người có công.
Thành ủy và Ủy ban nhân dân thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa công bố hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo.
Theo tiêu chí chương trình mục tiêu quốc gia về giảm nghèo bền vững giai đoạn 2016.
Đây là đơn vị đầu tiên cấp huyện thị xã của tỉnh Bạc Liêu hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo theo tiêu chí chương trình mục tiêu quốc gia.
Trong hơn 4 năm qua, thành phố Bạc Liêu đã thực hiện đồng bộ nhiều mặt công tác trọng tâm, tác động tích cực đến đời sống hộ nghèo.
Cùng với nguồn ngân sách trung ương và tỉnh cấp cho chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo.
Hàng năm, thành phố Bạc Liêu còn tranh thủ vận động nguồn lực xã hội hóa từ các doanh nghiệp, mạnh thường quân cho công tác giảm nghèo.
Đạt kết quả khá tốt như vận động quỹ vì người nghèo và an sinh xã hội trên 60 tỷ đồng.
Vận động gạo, quà, nhu yếu phẩm cho hộ nghèo hàng năm lên trên 2 tỷ đồng.
Đến nay, tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn thành phố đã giảm từ gần 5% năm 2016 xuống còn 0,12% trong năm nay.
Hoàn thành mục tiêu xóa hộ nghèo theo tiêu chí.
Còn tại Lâm Đồng, loại hình kinh tế trang trại đã và đang phát huy hiệu quả cả về kinh tế và xã hội.
đến nay tỉnh lâm đồng đã có gần chín trăm năm mươi
950 trang trại hoạt động chủ yếu trên các lĩnh vực sản xuất, chăn nuôi, thủy sản.
Trong đó có trên 205 trang trại được cấp giấy chứng nhận kinh tế trang trại, đạt 21,6.
Hầu hết các trang trại đều đạt và vượt so với quy định về diện tích và giá trị sản lượng hàng hóa.
Theo tiêu chí quy định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Nhiều trang trại đã sản xuất và cung cấp các loại giống cây trồng, vật nuôi chất lượng cao.
Đồng thời triển khai nhiều dịch vụ làm đầu mối tiêu thụ sản phẩm cho nông dân trong vùng.
Đến nay các doanh trại đạt tổng doanh thu hơn 2.000 tỷ đồng, tạo việc làm cho hàng nghìn lao động tại địa phương.
Quý vị, không khí ở Hà Nội lại tái ô nhiễm nghiêm trọng từ đêm ngày 8 tháng 12 với chỉ số chất lượng không khí phổ biến ở ngưỡng đỏ.
Ngưỡng có hại cho sức khỏe tất cả mọi người. Một số điểm lên ngưỡng tím, ngưỡng rất có hại.
Theo ghi nhận tại các hệ thống quan trắc không khí sáng ngày 9 tháng 12, tình hình ô nhiễm không khí tại Hà Nội ở mức nghiêm trọng.
Tại các điểm quan trắc của Tổng cục Môi trường ở Nguyễn Văn Cừ, chỉ số AQI lúc 7 giờ là 186 ở ngưỡng đỏ.
Hai điểm quan trắc của Đại sứ quán Mỹ ghi nhận ngưỡng tím với chỉ số AQI tại Phú Thượng và Láng Hạ đều trên 200.
Các chuyên gia khuyến cáo, với chất lượng không khí như vậy, nhóm nhạy cảm là người già, trẻ em và người mắc bệnh hô hấp nên hạn chế ra đường.
Người dân được khuyến cáo không nên tập thể dục buổi sáng, ra đường nên đeo khẩu trang chống bụi mịn PM 2.5, ở nhà nên đóng cửa sổ.
Thưa quý vị, từ nhiều năm nay trên khu vực ven sông Đáy thuộc địa phận xã Yên Nhân, huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Đã xuất hiện hai điểm tập kết than trái phép gây ô nhiễm môi trường, làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Dù đã bị chính quyền địa phương lập biên bản xử lý hành chính, hủy bỏ hợp đồng cho thuê đất, nhưng đến hiện nay, các bãi tập kết này vẫn ngang nhiên hoạt động.
Đây là những điểm tập kết than rộng hàng nghìn mét vuông của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Mai Lan và công ty trách nhiệm hữu hạn Thắng Xuyên.
Các bãi than tại hai điểm tập kết này được chất cao hơn 10 mét, không che chắn, khiến bụi than thường xuyên bay vào khu dân cư.
Đặc biệt từ đầu năm 2019 đến nay, các bãi than còn xuất hiện mùi khét đậm đặc khiến người dân trong khu vực này rất khó chịu, bức xúc.
Cái than này là nếu mà gió nồm lên là bụi lên nhà là bẩn thỉu cả nhà cửa với bụi hết. Đấy, rồi các cháu là ho hen. Sau đó là vừa rồi đây là anh lại đưa cái than gì vậy, nó mùi cao su khó chịu lắm. Là dân tỉnh từ ông già bà lão là ốm, các cháu là ốm nhiều. Tháng 1 năm 2016, xã Yên Nhân có văn bản cho hai công ty này thuê hơn 20.000 m2 đất làm bến bãi kinh doanh vật liệu xây dựng.
Tuy nhiên, các công ty này lại sử dụng diện tích đất trên để san lấp, xây dựng bến thủy trái phép và nhà xưởng kiên cố để làm điểm tập kết than.
Riêng công ty Mai Lan còn tự ý chuyển nhượng khoảng 12 m hai đất sản xuất nông nghiệp của người dân.
Làm bãi chứa than ngay sát chân đê.
Sông Đáy. Xã Yên Nhân đã lập biên bản xử phạt hành chính, sau đó hủy hợp đồng cho thuê đất với công ty Mai Lan.
Chung kết để lựa chọn ra những tài năng kỷ lục gia tiếng Anh tại Việt Nam.
Đây là sự kiện lần đầu tiên được Trung ương Hội Kỷ lục gia Việt Nam.
Phối hợp với Trung tâm IELTS Việt Nam tổ chức.
10 thí sinh lọt vào vòng chung kết phải trải qua 4 phần thi.
Đòi hỏi những kỹ năng cao về phản xạ, tranh luận, hùng biện.
Khả năng làm việc nhóm với nhiều chủ đề đa dạng.
Mục tiêu đánh giá năng lực sử dụng ngôn ngữ của thí sinh.
Đề cao tinh thần làm việc nhóm.
Từ đó truyền cảm hứng để các bạn trẻ yêu thích bộ môn tiếng Anh.
Rèn luyện kỹ năng ngoại ngữ để hòa nhập tốt hơn.
Người chiến thắng cuộc thi, ngoài phần thưởng của ban tổ chức.
Còn trở thành sứ giả truyền cảm hứng cho dự án đưa tiếng Anh.
Đến với trẻ em vùng sâu vùng xa tại Việt Nam.
Trong phần tin quốc tế, chiến dịch tranh cử Anh bước vào giai đoạn nước rút.
Biển Australia biến thành màu đen do cháy rừng.
Thưa quý vị, chiến dịch vận động cho cuộc tổng tuyển cử tại Anh.
Đang bước vào giai đoạn nước rút khi chỉ còn 3 ngày nữa là tới ngày bầu cử quan trọng.
Được coi là sẽ quyết định tương lai của nước Anh trong Liên minh châu Âu EU.
Hiện Thủ tướng Boris Johnson và lãnh đạo công đảng đối lập Jeremy Corbyn.
Đang tận dụng tối đa thời gian ngắn ngủi còn lại nhằm tìm kiếm thêm sự ủng hộ của cử tri.
Trong giai đoạn cuối cùng của chiến dịch tranh cử.
Thủ tướng Johnson đang hy vọng giành lại thế đa số cho.
Đảng bảo thủ cầm quyền vốn bị tuột mất khỏi tay người tiền nhiệm Theresa May.
Trong cuộc tổng tuyển cử 2 năm trước.
Hiện Thủ tướng Johnson đang có kế hoạch tới Sunderland, đông bắc nước Anh.
Nhằm thu hút thêm sự ủng hộ của cử tri.
Nhà lãnh đạo Anh khẳng định cuộc tổng tuyển cử ngày 12 tháng 12 tới đây.
Sẽ gây ảnh hưởng lớn tới tương lai của xứ sở sương mù trong nhiều thập kỷ tới.
Trong khi đó, lãnh đạo công đảng Jeremy Corbyn đang hướng tới mục tiêu đánh bại đảng bảo thủ.
Qua đó đưa Công đảng lần đầu tiên trở thành đảng cầm quyền trong vòng 9 năm qua.
Ông Corbyn còn cam kết sẽ đưa ra cách thức đàm phán Brexit mềm mỏng hơn.
So với những gì đảng bảo thủ đang tiến hành.
Chỉ trong vài ngày cuối tuần, màu nước tại các bờ biển của Australia.
Chuyển sang màu đen do các mảnh tro vụn từ các đám cháy rừng được sóng đánh dạt vào bờ.
Không những vậy, nhiều nhà khoa học cảnh báo nguồn nước ngọt của New South Wales.
Cũng có thể bị ô nhiễm khi các vụ cháy rừng vẫn đang tiếp diễn.
Các nhà sinh thái biển lo ngại nước sinh hoạt của thành phố Sydney có thể sẽ bị ảnh hưởng.
Theo đó, tro dày lên có thể dẫn tới nạn tảo bùng phát tại khu vực cung cấp nước ngọt trong khắp thành phố Sydney.
Một tác động gián tiếp của tro tàn đó chính là sự phát triển mạnh mẽ của tảo.
Khi tảo phát triển mạnh, chúng sẽ sử dụng hết oxy và khiến nhiều loài thực vật dưới biển bị chết.
Các loài cá cũng sẽ bị đe dọa do đất bị cháy gây ô nhiễm đại dương.
Trong khi đó, hàng trăm nghìn lính cứu hỏa vẫn đang cố gắng dập tan các đám cháy xung quanh bang New South Wales.
Trước khi nhiệt độ tăng cao trở lại.
Cho đến ngày hôm qua, có khoảng 90 đám cháy lại bùng lên và một nửa trong số đó đã được khống chế.
Chính phủ Ả Rập Xê Út dỡ bỏ quy định phụ nữ phải đi lối riêng hoặc ngồi cách ly với nam giới khi tới nhà hàng.
Quy định mới được Bộ Đô thị và Nông thôn Ả Rập Xê Út đưa ra nhằm giảm bớt các quy tắc xã hội nghiêm ngặt.
Tại vương quốc này trong nhiều thập kỷ, cũng như để thu hút đầu tư và tạo ra cơ hội kinh doanh lớn hơn.
Trước đây, phụ nữ tại Ả Rập Xê Út đã phải sử dụng lối đi riêng và ngồi sau vách ngăn khi đi ăn tại nhà hàng.
Để tránh những người đàn ông độc thân nhìn thấy.
Trong các nhà hàng hoặc quán cà phê nhỏ hơn, không có không gian để chia tách, phụ nữ không được phép vào.
Trong nhiều thập kỷ qua tại Ả Rập Xê Út, đàn ông và phụ nữ không quen biết, không được tiếp xúc với nhau tại nơi công cộng.
Phụ nữ cũng phải xin phép người giám hộ hợp pháp của họ, thường là một thành viên nam trong gia đình hoặc chồng.
Về các quyết định quan trọng trong cuộc sống.
Mặc dù các quy tắc đã được nới lỏng tại một số cơ quan chính phủ, nhưng trên thực tế, phân biệt giới tính vẫn tồn tại.
Phụ nữ và đàn ông vẫn phải giữ khoảng cách trong đám cưới, các trường học do chính phủ điều hành và tại các trường đại học công lập.
Tình hình địa chính trị trong năm bầu cử Mỹ, chiến tranh mạng và tăng trưởng kinh tế chậm trên toàn cầu.
Sẽ là những rủi ro hàng đầu đối với các công ty châu Á.
Trong năm 2020. Nhận định trên vừa được tổ chức tư vấn về rủi ro Control Risks đưa ra trong dự báo hàng năm công bố ngày 9 tháng 12.
Theo các chuyên gia, cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2020 cùng tiến trình luận tội Tổng thống Donald Trump sẽ ảnh hưởng đến chính sách đối ngoại của nước này.
Do đó, các doanh nghiệp ở châu Á Thái Bình Dương cần đề phòng rủi ro khi cam kết của Mỹ đối với khu vực vẫn đang là dấu hỏi.
Và giải pháp toàn diện cho tranh chấp thương mại Mỹ Trung vẫn còn rất xa vời.
Tuy nhiên, các quốc gia Đông Nam Á như Việt Nam, Singapore, Indonesia và Thái Lan vẫn sẽ hưởng lợi từ làn sóng nhà đầu tư rút khỏi Trung Quốc.
Châu Á cũng sẽ phải đối mặt với sức ép từ các vấn đề như bảo vệ môi trường, tình trạng bất bình đẳng, quyền riêng tư ở mọi cấp độ.
Một nguy cơ khác là sự tăng trưởng chậm của kinh tế thế.

tuy nhiên các quốc gia đông nam á như việt nam singapore indonesia và thái lan vẫn sẽ hưởng lợi từ làn sóng nhà đầu tư rút khỏi trung quốc
châu á cũng sẽ phải đối mặt với sức ép từ các vấn đề như bảo vệ môi trường tình trạng bất bình đẳng quyền riêng tư ở mọi cấp độ